Liên quan đến vụ công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai Dona House Land vẽ dự án ma bán cho 445 khách hàng, thu lợi bất chính gần 123 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra bổ sung vụ án hình sự Đỗ Sơn Tùng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đề nghị bị hại là các khách hàng đã ký hợp đồng đặt cọc.
Hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng quyền sử dụng đất với công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai.
Để mua đất tại các dự án Green Town, Nice Town, Happy Town 2, Happy Town 3 tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai, địa chỉ số 1034 Nguyễn Ái Quốc, khu phố 1, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Để được giải quyết theo quy định của pháp luật.